các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Được con gái thờ cúng ở Mỹ. Mới đây, lễ 49 ngày của cố ca sĩ Phi Nhung được gia đình và bạn bè đồng nghiệp tổ chức tại Việt Nam và Mỹ.
Ở Mỹ, buổi lễ diễn ra vào rạng sáng nay theo giờ Việt Nam và được trực tiếp trên kênh YouTube của Wendy Phạm, con gái ruột của cố ca sĩ Phi Nhung.
Ở xứ sở cờ hoa, con gái Phi Nhung, Wendy Phạm, tổ chức lễ tại tỉnh xá Giác An, Mỹ.
Tên của nữ ca sĩ được kết vòng hoa và đặt tại bàn thờ chính.
Nhiều nghệ sĩ hải ngoại cũng đã đến tham dự và thắp nén nhang cho giọng ca đã khuất.
Wendy Phạm và gia đình cùng với rất nhiều khán giả đã có mặt ở tỉnh xá để đọc kinh và cầu nguyện cho cố ca sĩ.
Đặc biệt, nhiều sao Việt đang sống ở Mỹ cũng tranh thủ đến thăm viếng cố ca sĩ Phi Nhung như Thoại Mỹ, Thanh Tâm, Cẩm Thu.
Trên trang cá nhân, Thoại Mỹ đã viết.
Nhớ lại những lần mấy mọi người đi lưu diễn cùng nhau đầy ắp kỷ niệm.
Trong ngày diễn ra lễ 49 ngày của mẹ, Wendy có mặt từ sớm lo chu toàn mọi công đoạn cho buổi lễ.
Cô giữ bình tĩnh, cùng người thân cầu nguyện cho hương linh của mẹ được siêu thoát.
Sau khi sư thầy tụng kinh xong, Wendy phát biểu.
Có hay con nhớ mẹ con sầu, có hay con gặp mẹ trong nước mắt? Mẹ hỡi, bây giờ mẹ ở đâu?
Mẹ ơi, mới đây đã đến 49 ngày của mẹ. Từng ngày ấy sẽ nát tim con.
Từ thuở nhỏ đến bây giờ, con luôn được bảo bọc trong tình yêu thương của mẹ.
Mẹ yêu thương người và làm từ thiện. Con và hai đứa cháu mãi nhớ những kỷ niệm và yêu thương mẹ.
Trong lễ thất, con gái cố ca sĩ Phi Nhung rơi nước mắt đọc tâm thư gửi mẹ.
Mẹ ra đi thanh thản mẹ nhé. Con hứa sẽ làm những gì mẹ dặn.
Con sẽ chăm sóc tốt hai cháu và cho bé học tiếng Việt.
Con sẽ làm từ thiện và chăm sóc các con của mẹ ở Việt Nam.
Con sẽ kêu gọi xây dựng lớp Việt ngữ để mọi người.
Ghi nhớ về cuộc đời mẹ, con yêu mẹ nhiều lắm.
Ngoài Wendy Phạm, ca sĩ Gigi Phương Trinh cũng túc trực.
Lúc sinh thời, Phi Nhung là em kết nghĩa thân thiết của Gigi Phương Trinh gần 30 năm qua.
Do đó, khi em gái qua đời, Chi Di luôn bên cạnh hỗ trợ gia đình để lo hậu sự, cúng kiếng.
Ngoài ra, một số nghệ sĩ khác như là Thúy Nga, Bằng Kiều, Đức Tiến cũng đã đến cầu nguyện cùng với gia đình.
Trong buổi lễ.
Bàn thờ Phi Nhung được trưng bày hoa quả, xôi chè tươm tất cùng với hai lãng hoa.
Cho cốt giọng ca Bông Điên Điển đặt tại đây thời gian qua để bạn bè, khán giả gần xa có thể đến thắp hương tưởng nhớ.
Hàng ngày Wendy đều lên chùa sắp xếp việc thờ phụng mẹ.
Cô còn bận rộn chăm sóc hai con nhỏ nên không có thời gian suy nghĩ buồn phiền.
Dù vậy, con gái Phi Nhung chưa thể vượt qua nỗi mất mát lớn.
Wendy cho biết.
Tôi tự hỏi mọi thứ hiện tại liệu có phải sự thật?
Xong tôi biết mẹ không thích con gái khóc, nên bản thân tự nhủ phải mạnh mẽ, cười nhiều hơn để mẹ ra đi thanh thản.
Mình buồn hoài không làm gì được hết.
Wendy chia sẻ thêm.
Một hoặc 2 năm sau, khi nào xả tang, tôi sẽ đưa mẹ về Việt Nam thăm mọi người.
Mẹ thích đi chơi biển, nên tôi đưa tro cốt mẹ đến Hawaii và rải xuống biển theo nguyện vọng của mẹ.
Tại buổi lễ, cháu ngoại của cố ca sĩ Phi Nhung mặc áo dài như đúng sở thích của bà lúc sinh thời.
Thúy Nga, Đức Tiến cùng dàn nghệ sĩ Vbiz cũng đến tưởng nhớ người đồng nghiệp thân thiết.
Nghệ sĩ Thoại Mỹ cũng có mặt để thăm viếng người đồng nghiệp quá cố.
Nhiều nghệ sĩ vắng bóng từ lâu cũng đến thắp hương.
Trên trang Facebook của chuyên gia trang điểm Nhật Bình.
Người anh thân thiết của giọng ca Bông Điên Điển, đăng tải bức ảnh cố ca sĩ chụp bên món ăn yêu thích.
Đó là đĩa khoai lang luộc dân dã.
Món yêu thích của nàng, bình dân và đơn giản chỉ vậy thôi, mà giờ kêu dậy ăn khó quá.
Người quen Phi Nhung viết.
Lúc ca sĩ Phi Nhung vừa ra đi, Nhật Bình từng nói về việc nữ ca sĩ đang trên giường bệnh.
Nhưng vẫn viết giấy nói thèm ăn khoai lang.
Nhật Bình tâm sự.
Bé Phi Nhung ơi, đứa em chăm sóc cho bé trong bệnh viện nhắn lại.
Nên tôi đem khoai lang mật đến cho bé nè.
Cứ nghỉ ngơi bình yên nha bé.
Cả nhà thương bé.
Bên cạnh đó, anh còn tiết lộ Phi Nhung có thói quen uống cappuccino vào buổi sáng.
Nên anh cũng cẩn thận mua tất cả mọi thứ đến cúng cho bản thân và đặt ngay ngắn trước di ảnh.
Vụ việc ca sĩ Phi Nhung ra đi vì Covid-19 vẫn khiến cộng đồng mạng không khỏi ngỡ ngàng.
Lễ 49 ngày của cố ca sĩ được tổ chức long trọng không chỉ ở Mỹ mà tại Việt Nam.
Buổi lễ diễn ra tại chùa Pháp Vân, Tân Phú, tp hcm.
Và sáng nay ngày 15 tháng 11, không kém phần công phu với đông đảo những anh em nghệ sĩ Việt cũng tới dự.
Mới đây, bạn bè, người thân của Phi Nhung đã chia sẻ loạt ảnh chuẩn bị ở Việt Nam.
Bản thân của Phi Nhung viết trên trang cá nhân.
Mọi người chuẩn bị 49 ngày cho chị mà vẫn chưa tin chị thật sự đi rồi.
Chắc chị đang đi vòng quanh thế giới thăm hết mọi người.
Nhưng dù chị có đi đâu thì chắc chắn chị luôn ở trong tim những người ở đây.
Được biết, buổi lễ được tổ chức tại chùa, khung ảnh của Phi Nhung được dựng khắp các lối đi, cũng như trong ban thờ chính, kèm theo đó là vô số vòng hoa kết lại.
Mỗi khung ảnh được đặt trên sen tượng hướng Phật.
Riêng ảnh tưởng niệm của Phi Nhung được kết hoa trắng cầu kỳ.
Mới đây, hình ảnh từ buổi lễ cúng 49 ngày cho cố ca sĩ Phi Nhung tại Việt Nam được cựu người mẫu Trang Trần chia sẻ.
Có thể thấy rất nhiều hoa tươi được sử dụng và khung cảnh được thiết kế với nhiều ánh đèn lung linh như một sân khấu dành cho người nghệ sĩ quá cố.
Xung quanh có rất nhiều di ảnh của cố ca sĩ Phi Nhung được in khổ lớn để bài trí.
Phía bên ngoài địa điểm diễn ra lễ cúng, có nhiều vệ sĩ túc trực để đảm bảo an ninh.
Được biết, người hâm mộ muốn tham gia cúng 49 ngày cho nữ ca sĩ Phi Nhung có thể đăng ký từ trước và đến thắp hương.
Tuy nhiên, vì tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, phía ban tổ chức yêu cầu khán giả đến phải đảm bảo quy tắc 5K và tuân thủ những quy định phòng dịch.
Nghệ sĩ Bình Tinh cũng có mặt từ sớm để dự lễ viếng 49 ngày của Phi Nhung.
Danh ca Ngọc Sơn cũng có mặt.
Ca sĩ Lệ Quyên đã có mặt từ sớm ở chùa Pháp Vân để đưa tiễn Phi Nhung.
Giọng ca Sầu Tím Thiệp Hồng đã viết: "Nàng yên nghỉ nha, thương nàng."
Các sư thầy đang làm lễ phóng sinh để hồi hướng công đức cho giọng ca Bông Điên Điển.
Danh ca Ngọc Sơn cùng ca sĩ Quách Tuấn Du, nghệ sĩ Lô Tô Lộ Lộ đến viếng ca sĩ Phi Nhung.
Ca sĩ Ngọc Sơn đã nói, không phải ai có tiền cũng có thể nuôi con của người khác.
Cố ca sĩ là người có tâm và quảng đại mới làm được điều đó.
Sau khi hát ca khúc do anh sáng tác Lòng Mẹ, ca sĩ thay mặt nhà hảo tâm tặng 500 triệu đồng cho các con nuôi Phi Nhung.
Tuy nhiên, sư cô Thích Nữ Minh Viên, chủ trì chùa Pháp Lạc, ngôi chùa nơi các con nuôi cố nghệ sĩ đang ở, xin không nhận số tiền này.
Nhiều năm qua, sư cô là người cùng Phi Nhung nuôi dưỡng, dạy dỗ 23 trẻ mồ côi tại chùa.
Ca sĩ Quách Tuấn Du cho biết, trước đây thường cùng Phi Nhung đi hát từ thiện ở các chùa, cũng như tham gia hoạt động vì cộng đồng.
Với tôi, chị Nhung là một đồng nghiệp hiền lành, luôn hết lòng vì mọi người, không bao giờ tính toán.
Anh nói. Nghệ sĩ Thanh Hằng có chia sẻ đầy xúc động tại lễ viếng.
Thanh Hằng đã nói, tôi cầu nguyện Phi Nhung ra đi thanh thản về với cõi Phật.
Chị hát một đoạn vọng cổ tưởng nhớ cố ca sĩ.
Ca sĩ Phương Mỹ Chi thể hiện Liên Hoa, Lý Ngọc Cương. Cô cho biết hát bài hát vì trong lòng cô, đàn chị như một đóa hoa sen.
Ca sĩ Tú My hát Bậu về nơi đâu của Phạm Hồng Biển.
Cảm ơn cuộc đời đã cho tôi được biết, đứng trên sân khấu cùng chị, luôn thương nhớ và biết ơn chị.
Các con nuôi cố ca sĩ Phi Nhung có mặt đầy đủ tại lễ viếng 49 ngày của mẹ.
Cùng đông đảo anh chị em bạn bè trong giới nghệ sĩ cũng tham gia buổi lễ.
Phi Nhung sinh năm 1970 tại Gia Lai trước khi sang Mỹ định cư.
Chị nổi danh với các ca khúc Bông Điên Điển, Còn Thương Rau Đắng Mọc Sau Hè.
Sau nhiều năm thành công ở thị trường hải ngoại.
Năm 2005, chị về nước ca hát.
Bên cạnh sự nghiệp nghệ thuật, Phi Nhung còn kinh doanh quán chay và tích cực hoạt động thiện nguyện.
Chị nổi tiếng nhân hậu khi có 23 người con nuôi là trẻ mồ côi, cơ nhỡ hoặc có gia cảnh khó khăn.
Phi Nhung qua đời ở tuổi 51 vào 12 h 15 phút trưa ngày 28 tháng 9.
Vào hồi tháng 8, ca sĩ đi từ thiện về và bị cảm.
Xét nghiệm RT-PCR cho kết quả dương tính với ncov.
Giữa tháng 8, chị nhập viện tại bệnh viện Gia An 118.
Sau đó chuyển sang bệnh viện Chợ Rẫy, điều trị ở khoa hồi sức tích cực đến khi mất.
Ca sĩ được hỏa táng ngày 8 tháng 10.
Sau đó tro cốt được nghệ sĩ Việt Hương đưa về Mỹ để con gái làm lễ tang.
Thưa quý vị khán giả, thông tin ca sĩ Phi Nhung qua đời đã khiến không ít người cảm thấy xót thương.
Cho số phận của giọng ca bông điên điển và cảm nhận sức ảnh hưởng nặng nề của đại dịch Covid-19.
Đã gây ra cho biết bao số phận con người.
Mong rằng cô sẽ ra đi thanh thản.
Trước đây hay sau này, Phi Nhung sẽ mãi mãi là một vùng ký ức đẹp đẽ trong trái tim của người yêu nhạc.
Hơn hết, cô còn là người truyền cảm hứng cho nhiều người với hành trình thiện nguyện giúp người giúp đời.
Và đến đây chương trình cũng xin được khép lại.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.